Công ty đã làm chủ được công nghệ sản xuất quy mô công nghiệp một số chế phẩm vi sinh, enzyme và protein với chất lượng tương đương và giá thành rẻ hơn so với sản phẩm nhập ngoại. Đồng thời, tạo ra dịch vụ công nghệ cao, chủ động cung cấp cho thị trường trong nước, tiến tới xuất khẩu các nguyên liệu có nguồn gốc sinh học và các sản phẩm thực phẩm chức năng có chất lượng, phòng ngừa và hỗ trợ điều trị bệnh thương hiệu Made in.
Việt Nam. Dự án công ty đã ra hoàn thành được 8 loại sản phẩm, 8 dòng sản phẩm. Thì rất nhiều sản phẩm có tác dụng mà hiện nay đang sử dụng trên thị trường, ví dụ như là Y Xuân, hay là Bách Xuân, hay là Coaru, hay là sản phẩm Minh Thông Vương, vân vân. Các cái sản phẩm này đã được thị trường khẳng định. Đổi mới công nghệ, áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật là một trong những yêu cầu sống còn của các doanh nghiệp hiện nay, nhất là trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra ngày một mạnh mẽ. Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất phụ tùng ô tô xe máy Hưng Yên để cùng tìm hiểu thêm về hoạt động này. Đây là những sản phẩm nằm trong dự án nghiên cứu đổi mới công nghệ chế tạo một số sản phẩm điển hình từ hợp kim nhôm và hợp kim kẽm nhằm nâng cao chất lượng, đáp ứng nhu cầu trong nước, tham gia thị trường quốc tế. Do chương trình đổi mới công nghệ quốc gia, Bộ Khoa học và Công nghệ giao công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất phụ tùng ô tô xe máy Hưng Yên triển khai thực hiện từ năm 2016 đến nay.
Dù đạt được một số kết quả nhất định, tuy nhiên một sản phẩm càng dễ dàng sử dụng bao nhiêu.
Thì lại càng là bài toán khó đối với những người kiến tạo.
Ban đầu là từ vấn đề là cấu hình từ server, rồi khi người dùng của chúng mình lớn lên.
Với 6.000 gia sư truy cập thường xuyên và được duyệt.
Hệ thống cũng phải luôn đáp ứng được khả năng hỗ trợ cho một số lượng người dùng lớn như vậy.
Đó là một vấn đề mà chúng mình cũng cần phải luôn quan tâm và khắc phục.
Thứ hai là về cái mặt hệ thống, về phát triển những cái tính năng mới cho những cái app mới.
Thì chúng mình luôn phải trau dồi những công nghệ mới nhất và cập nhật công nghệ mới nhất.
Để làm sao đáp ứng được cái nhu cầu cho người dùng.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, mới đây hãng chế tạo Continental của Đức đã nghiên cứu và phát triển một loại lốp ô tô.
Không bao giờ xịt, tự bơm căng khi di chuyển.
Sản phẩm này hứa hẹn mang lại một đột phá mới cho ngành công nghiệp ô tô.
Sản phẩm đang được nghiên cứu là chiếc lốp Care của Continental.
Hiện CARE đang trong giai đoạn lên thiết kế 3D, được gắn cảm biến để liên tục khởi tạo.
Và đánh giá dữ liệu về độ sâu gai lốp, độ mòn, nhiệt độ và áp suất lốp. Sources further suggest technology should care.
Tuy nhiên, đây chưa phải là phần thú vị nhất của CARE.
Continental gắn sẵn bơm ly tâm trong lốp, tạo khí nén làm căng lốp.
Continental gọi đó là công nghệ Pressure Proof, đảm bảo lốp luôn trong điều kiện áp suất tối ưu.
Giúp nâng cao hiệu quả và giảm thải khí CO2.
Nếu khí nén được tạo dư ra, chúng sẽ được lưu trong khoang kín và bơm cho lốp khi cần.
Continental không cho biết khi nào công nghệ này sẽ được thương mại hóa.
Lopcare được ứng dụng thiết thực nhất trong lĩnh vực taxi tự lái, giúp tăng hiệu suất và tối ưu chi phí.
Loại lốp này cũng phù hợp với xe điện cá nhân hoặc xe tự hành.
Ô nhiễm tiếng ồn đang là nỗi phiền toái của nhiều người dân ở các thành phố lớn trên thế giới.
Đây là một trong những dạng ô nhiễm vô hình nhưng lại có tác động rất lớn tới sức khỏe và tâm lý con người.
Trên thế giới cũng đã có nhiều ứng dụng khoa học nhằm đối phó với vấn nạn này.
Các kỹ sư của Đại học Quốc gia Singapore mới đây đã tiến hành các thí nghiệm khử ồn tần số thấp.
Với các khối in 3D dạng mô đun lắp ghép, nhẹ hơn và mỏng hơn các thiết bị giảm ồn có sẵn trên thị trường.
Kết quả cho thấy thiết kế mới này có hiệu quả gấp 6 lần so với các giải pháp cản tiếng ồn thường được sử dụng khác.
Nhóm nghiên cứu đồng thời phát triển ứng dụng di động Noise Explorer.
Cho phép theo dõi chính xác dữ liệu tiếng ồn.
Dựa trên một phương pháp mới khi hiệu chỉnh micro của smartphone.
Còn tại Pháp mới đây, một thị trấn ngoại ô thủ đô Paris đã phát triển một hệ thống mới.
Giúp phát hiện và hạn chế các tiếng ồn từ xe cộ.
Thiết bị có tên Radar tiếng ồn do các kỹ sư thuộc cơ quan chống ô nhiễm tiếng ồn Bruitparif phát triển.
Thiết bị được trang bị 4 micro có thể đo lường cường độ âm thanh và giúp khoanh vùng khu vực phát tiếng ồn.
Hiện thiết bị này đã được lắp đặt tại một số cột đèn giao thông tại thị trấn Villeneuve-le-Roi, ngoại ô Paris.
Radar tiếng ồn sẽ được kết nối với các camera an ninh nhằm xác định và tự động phạt người vi phạm.
Hàng ngày, trung bình có hơn 7 triệu người sử dụng tàu điện ngầm ở thành phố Seoul, Hàn Quốc.
Để phục vụ cho người dân và tận dụng không gian, một công ty tại đây đã cho xây dựng các nông trại thông minh dưới các ga tàu điện ngầm.
Metro Farm là nông trại thông minh đầu tiên được xây dựng tại ga Sangdo, thành phố Seoul. Curious happening at Seoul Metro Station, where you can see an indoor.
Mô hình này được xây dựng bởi tập đoàn nông nghiệp Farm Aid.
Kế hoạch này nhằm tận dụng không gian cũng như thúc đẩy mô hình canh tác đô thị trong thành phố.
Metro Farm ứng dụng công nghệ cao để kiểm soát điều kiện môi trường sống của nông sản, giúp quá trình canh tác hiệu quả và dễ dàng hơn.
Nông trại này mở cửa cho tất cả những người đi qua tàu điện ngầm vào tham quan và hít thở bầu không khí trong lành.
Nếu chúng ta xây dựng nông trại thông minh tại các ga tàu điện ngầm, cây trồng có thể sử dụng carbon dioxide mà mọi người thở ra để quang hợp.
Trong khi đó, mọi người có thể hít thở oxy mà chúng sản sinh ra.
Bên cạnh Metro Farm còn có Auto Farm, một nông trại được canh tác 100% bởi hệ thống robot.
Các sản phẩm của nông trại này được cung cấp cho một quán cà phê ngay bên cạnh để làm ra các món salad và nước ép.
Hàn Quốc mong muốn tạo ra nhiều trang trại thông minh đô thị hơn nữa trong tương lai.
Giúp người dân có thể thưởng thức nông sản với chi phí phải chăng và nhận thức rõ hơn về công nghệ nông nghiệp hiện đại. Other subway locations, including Dapsimni Station. Another urban smart farm has
Công nghệ gen đã mở ra một chương mới cho ngành y học.
Với bệnh nhân ung thư thận, căn bệnh khá phổ biến đối với nam giới trên thế giới.
Nguyên nhân phần lớn được xác định là do thói quen sinh hoạt hoặc do gen di truyền.
Với công nghệ gen, giờ đây các bệnh nhân không may mắc phải căn bệnh này đã có thêm chút hy vọng.
Anh Alex Ding là một bệnh nhân ung thư thận.
Thời điểm phát hiện ra căn bệnh, anh mới chỉ 34 tuổi.
Anh Alex đã cùng với vợ của mình tìm đến phương pháp xét nghiệm bộ gen.
Để tìm hiểu nguyên nhân vì sao anh lại mắc căn bệnh này khi tuổi đời còn trẻ.
Kết quả xét nghiệm bộ gen cho thấy tôi sở hữu cả gen đột biến lẫn gen ung thư thận.
Sau khi biết kết quả, anh Alex quyết định tham gia chương trình thử nghiệm điều trị bằng loại thuốc đặc trị cho căn bệnh của mình tại Viện Ung bướu Quốc gia Mỹ.
Đến nay, sức khỏe của anh đang dần ổn định.
Nhờ vào ứng dụng phương pháp giải trình tự gen, anh Alex đã có thể giữ được mạng sống của mình.
Phương pháp này cho phép các bác sĩ kiểm tra các mẫu gen liên quan đến ung thư trong một mẫu sinh thiết ung thư nhỏ.
Để từ đó chọn ra liệu pháp điều trị phù hợp cho người bệnh.
Giải trình tự gen cho phép các bác sĩ thực hành biện pháp điều trị y tế ở chế độ phòng ngừa thay vì tập trung chữa trị khi bệnh đã xuất hiện.
Đây là một tín hiệu tốt, tập trung vào sự khỏe mạnh.
Viện Ung bướu Quốc gia Mỹ đã đi tiên phong trong việc áp dụng công nghệ giải trình tự gen vào điều trị ung thư thận tại Mỹ.
Thông qua phương pháp nghiên cứu gen của người bệnh lẫn gen di truyền của gia đình.
Các bác sĩ tại đây sẽ xác nhận nguyên nhân và đưa ra phác đồ điều trị thích hợp với từng người.
Nhờ vào kết quả nghiên cứu kéo dài cả thập kỷ của Viện Ung bướu Quốc gia Mỹ mà nhiều loại thuốc trị liệu dành riêng cho căn bệnh ung thư thận đã được sản xuất, mang đến cơ hội sống cho nhiều bệnh nhân.
Ứng dụng giải mã gen trong điều trị và chăm sóc sức khỏe là xu hướng của thế giới.
Tại Việt Nam, nhờ công nghệ giải mã gen thế hệ mới, các nhà khoa học có thể xác định nhiều hài cốt liệt sĩ đã hy sinh chưa rõ thông tin, tầm soát và chữa trị nhiều căn bệnh hiểm nghèo, bệnh hiếm, bệnh liên quan đến di truyền.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.